Tại buổi tiếp Tổng Giám đốc công ty Zarubezhneft Liên bang Nga Sergei Ivanovich Kudryashov.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng kết quả kinh doanh tốt đẹp của hai liên doanh.
Nhấn mạnh đây là biểu tượng tốt đẹp của quan hệ hai nước, nhất là trong lĩnh vực dầu khí.
Khẳng định việc hợp tác giữa Việt Nam với Zarubezhneft rất hiệu quả.
Thủ tướng cho biết sẽ giao Bộ Công Thương nghiên cứu một số cơ chế ưu đãi dành cho phía Nga.
Theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam để các doanh nghiệp Nga bảo đảm lợi ích của đôi bên.
Đóng góp tích cực vào mối quan hệ hợp tác và hữu nghị truyền thống Việt Nam Liên bang Nga.
Thủ tướng cũng khẳng định chính phủ Việt Nam hoàn toàn ủng hộ và tạo mọi điều kiện.
Cho Zarubezhnev và PVN phát triển mạnh mẽ.
Tổng Giám đốc Sergei Ivanovich Kudryashov cũng cảm ơn chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tạo mọi điều kiện cho hai bên liên doanh dầu khí hoạt động thuận lợi.
Đồng thời mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi.
Có chính sách ưu đãi cho một số dự án khác của Zarubezhneft triển khai tại Việt Nam.